Xã hội chúng ta có truyền thống tôn sư trọng đạo, nhất tự vi sư, bán tự vi sư.
Và ngược lại, yêu cầu đối với người thầy là sự chuẩn mực, trong đó có cả sự chuẩn mực về hành vi ứng xử.
Thế nhưng có một điều đáng buồn là dư luận xã hội gần đây lại thường xuyên nêu lên những hành động thiếu chuẩn mực của người làm thầy.
Những ngày đầu tháng 4, báo chí đưa tin cô Nguyễn Thị Minh Hương, giáo viên trường tiểu học An Đồng, Hải Phòng.
Bắt học sinh uống nước giặt rẻ lau bảng vì nói chuyện riêng trong lớp đã khiến dư luận dậy sóng.
Được biết, cô Minh Hương là con gái của Phó trưởng phòng Giáo dục Đào tạo huyện An Dương.
Sau khi tốt nghiệp một trường đại học kinh tế, học thêm văn bằng của trường sư phạm.
Ra trường là về trường tiểu học An Đồng dạy học, đến nay mới được 7 tháng.
Nhiều người bày tỏ bức xúc về hành động của cô giáo Minh Hương.
Đây là hành vi thiếu chuẩn mực đạo đức, làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường giáo dục.
Cô giáo có uống được cái thứ nước đó không mà bắt học trò uống?
Thử hỏi nếu là con cô, cháu cô bị bắt uống nước giặt giẻ lau thì cô sẽ thế nào?
Là một người thầy, không thể làm theo bản năng, bột phát, nghĩ ra cái trò như vậy được.
Cô giáo này không những thiếu năng lực sư phạm ứng xử với học trò mà còn thiếu tình người.
Một số người có cái nhìn thông cảm hơn.
Cô giáo còn ít tuổi, trẻ người non dạ mới có hành động thiếu suy nghĩ như vậy.
Cô Hương đã bị chấm dứt hợp đồng rồi, tha thứ được thì nên tha thứ.
Lỗi chắc chắn do cô giáo này, nhưng sâu xa hơn chính là lỗi của phương pháp giáo dục trong các trường sư phạm còn nhiều thiếu sót.
Trong thời gian ngắn nhưng liên tiếp xảy ra các hình thức phạt quái dị của giáo viên đối với học sinh.
Như bắt quỳ hay bắt uống nước giặt rẻ lau bàng.
Những sự việc đáng tiếc này gióng hồi chuông và đặt ra nhiều nghi ngại.
Về chất lượng đào tạo.
Sư phạm cũng như nhiều vấn đề bức bối của ngành giáo dục nước nhà. Có một thực trạng thật đáng buồn mà tôi nghĩ là không biết là có đã bao giờ xảy ra như thế chưa. Trước đây thì chúng ta chỉ thấy là thầy giáo, thầy cô đánh học trò, rồi học trò đánh nhau.
Thì ngày xưa là nhiều. Nhưng rồi đến mức bây giờ thì trong nhà trường không những thầy đánh trò, học trò đánh nhau mà các thầy đánh lộn nhau.
Rồi lại trò đánh lại thầy, rồi phụ huynh đến tận trường đánh thầy.
Thì tôi thấy là quả là một sự báo động đến rất đáng báo động về tình trạng bạo lực học đường.
Anh nói rất là đúng là cái tình trạng ở đây khái quát lên một chút.
Thì ta gọi đây là cái môi trường sư phạm rõ ràng là không an toàn cho các em.
Với những cái bạo lực như anh vừa nói.
Quay trở lại cái câu chuyện hình phạt giáo viên mà bắt học sinh uống cái nước rẻ lau bảng.
Thì đây là một cái hình phạt mà tôi thấy là rất là quái gở.
Quái gở cái chỗ là nó thể hiện cái sự thiếu hiểu biết của cô giáo và cái sự ác độc.
Thế thì thực ra dư luận lên án nhiều rồi, tôi không muốn nói điều nữa.
Mà cái câu chuyện này nó gợi ra một cái thực trạng ở Việt Nam nói chung.
Là các thầy cô giáo có thể dùng mọi loại hình phạt.
Không biết là các anh còn nhớ những hình phạt nào mà.
Khi các anh làm học sinh phổ thông, các anh đã từng bị các thầy cô giáo phạt chưa?
Tôi cũng không phải là người nghịch ngợm lắm nhưng mà đã từng bị các thầy cô giáo phạt.
Cái chuyện mà đánh, véo tai, tạt tai có.
Đôi khi mình chót trẻ con thì hiếu động, nói câu nhố nhăng cái là ăn cái bạt tai ngay, cái véo tai.
Tôi nhớ cái thầy giáo phổ thông cấp 1 của tôi véo tai đau lắm.
Thầy có cái điệu xoắn mà từ đứa nào cũng sợ. Thì đấy là.
Thế nhưng mà thế này này, có lần nào đó chúng ta đã bàn là.
Đấy có phải là biện pháp của các thầy giáo dục không?
Bởi vì nhiều thầy cô khác còn nghĩ ra cái trò quái gở không kém cái cô này.
Ở chỗ ví dụ như là có thầy cô hai bạn người ta đã không cho nói chuyện.
Thì học sinh nó hiếu động, nó viết giấy đưa cho nhau.
Thì cô bắt được, cô bảo nhai và nuốt cái giấy đó.
Thực tế cũng quái gở chứ, đúng không ạ?
Hay là có những cái trò như là trên này, cái này đã từng báo chí nói rồi mà.
Liếm ghế, bắt học sinh liếm ghế cô giáo.
Thế rồi đánh đập và đánh đến nỗi coi như là đánh như tra tấn.
Thì cái này là cái mà phải lên án.
Theo tôi nghĩ là thế này, là dù quái gở hay không quái gở.
Thì tất cả những hình phạt mà động đến xâm phạm đến sức khỏe, danh dự nhân phẩm.
Không mắng à, không không không phạt đánh mà mắng nói thôi thì cũng đều phải lên án.
Vì cái đấy nó vi phạm luật pháp chứ không còn là vấn đề đạo đức nữa.
Cái thực trạng này ấy, nó là cái bài học mà ai cũng nhìn thấy.
Thế nhưng mà rất lạ là các thầy cô giáo lại không rút kinh nghiệm.
Và có vẻ như càng ngày nó càng được phát hiện ngày một nhiều hơn.
Câu chuyện này có thể nó còn gợi lên một ý khác.
Tức là về cái chất lượng của người thầy.
Ở đây ta nói chất lượng một cách toàn diện, không chỉ là tri thức, kiến thức.
Mà cả về đạo đức nữa, về những phẩm chất nghề nghiệp.
Những phẩm chất cần phải có của một người làm đứng trên bục giảng.
Thế thì nó dẫn đến cái việc tức là cái công tác đào tạo của chúng ta.
Và bên cạnh đào tạo là có bồi dưỡng.
Như trường hợp của cô giáo trong cái clip vừa rồi là cô học một cái trường khác.
Và sau được bồi dưỡng chứng chỉ sư phạm rồi đấy để lên lớp dạy.
Nhưng vấn đề ở chỗ là như vậy là ngành sư phạm hiện nay.
Không phải tất cả những người đứng trên bục giảng.
Đều là những người thực sự được đào tạo trong ngành sư phạm.
Tôi vốn là một người học từ sư phạm ra.
Cho nên là khi tôi biết rằng là trong trường có những cái môn.
Người ta gọi là môn ngày xưa gọi là.
Lúc chúng tôi học người ta gọi là giáo học Pháp.
Tức là đào tạo cho cái người thầy là phương pháp giảng dạy.
Ở trong đó nó có đi rất sâu vào cái phần nghiên cứu về tâm lý người học.
Tâm lý giáo dục, chúng tôi học gọi là tâm lý giáo dục học.
Và tranh luận những cái quan niệm về giáo dục như thế nào.
Ví dụ như ở bầu thì tròn, ở ống thì dài.
Hay là cụ Hồ dạy là hiền dữ phải đâu là tính sẵn.
Phần nhiều do giáo dục mà nên.
Để cái người thầy ấy có niềm tin rằng là hôm nay em nó chưa ngoan.
Chưa hay thì phải giáo dục để cho em trở thành hay, tốt.
Tức là cái phương châm đó.
Và người ta có cái phương pháp trong giao tiếp.
Người ta biết được tâm lý của từng cái độ tuổi học sinh.
Cái cô mà dạy các em ở cái độ tuổi này thì yêu cầu như thế này.
Có độ tuổi khác để người ta bố trí.
Cái người học, xin lỗi, cái người dạy và cái người thầy phải được đào tạo về những cái ngành nghề.
Thậm chí là sau này ấy, là từ năm.
2002 ấy, Bộ Giáo dục Đào tạo đưa cái gọi là giáo dục hòa nhập vào ấy.
Thì về luật, về quyền thì đưa cả những em khuyết tật vào học chung với các em bình thường.
Thì mỗi một trường bây giờ theo luật là mỗi một trường học phải có một thầy cô.
Biết được cái phương pháp giáo dục đặc biệt.
Để có thể tiếp cận giao tiếp được.
Cái em ví dụ như là các em khiếm thị khiếm thính ấy.
Thì bằng các cái cử chỉ điệu bộ, ngôn ngữ nói.
Và các em ấy không phải là bị nhốt riêng ra một cái nơi.
Mà là có thể giao tiếp được với bạn bè mình.
Cho nên những người lành cũng học được cái ngôn ngữ đó.
Thế thầy Oanh có thể cho tôi hỏi là trong cái chương trình học này.
Xưa của thầy có cái môn nào nói về các cái hình thức kỷ luật đối với người học không? Đối với học sinh?
Cũng lâu quá rồi tôi không nhớ nữa.
Nhưng mà tôi có theo một cái dự án về phòng chống trừng phạt thân thể tinh thần.
Của trẻ em từ năm 2000 cho đến 2010.
Thì ở đấy thì các tổ chức quyền trẻ em người ta muốn khuyến cáo là.
Thay đổi cái nhận thức của giáo viên rằng tất cả các loại hình phạt đều không phải là biện pháp để giáo dục cho các em.
Thực ra cái này nó cũng động chạm bởi vì người Việt Nam mình cũng hay có cái quan niệm là yêu cho roi cho vọt.
Ghét cho ngọt cho bùi.
Bản thân cái cô mà cho uống nước rẻ lau này cũng có nhiều người bênh cô ấy.
Là cho rằng là học sinh nếu mà hư quá đôi khi phải.
kiên quyết và phải dùng những hình phạt đó
Thế nó mới nhớ.
Đấy, chứ chưa phải thống nhất về phương pháp đâu.
Đấy, cho nên là đây là có vấn đề thì cái dự án của chúng tôi thì là lên án tất cả những hành vi này. Và.
Và khi tìm hiểu thì tôi biết là trên thế giới người ta rất là lên án những hành vi trừng phạt thân thể, tinh thần.
Thậm chí là có những quốc gia người ta đưa vào hệ thống luật pháp là những người phạm tội thì bị phạt đánh roi.
Mà bây giờ thế giới cũng lên án là như thế vẫn là dã man.
Tôi muốn nói ở đây là phải thay đổi cái nhận thức là đây không phải là một biện pháp giáo dục.
Đây là một.
Cái biện pháp mà thiếu kiểm soát thì có thể gây ra hậu quả rất nghiêm trọng.
Ví dụ như trường hợp vừa rồi.
Đây là người ta biết em mới nói.
Chứ còn thì nếu như không biết thì những câu chuyện như thế này nó vẫn âm thầm diễn ra.
Và tôi tin rằng là những cái điều chúng ta chưa biết nó cũng còn rất nhiều.
Bởi vì còn quá nhiều những thầy cô quan niệm như tôi vừa nói là yêu cho roi cho vọt.
Tôi lại thấy là trong cái đào tạo mà trường hợp cụ thể ở đây thì tôi thì không hiểu có quy định gì không.
Nhưng tôi nghĩ là nếu như cô ấy đi học kinh tế.
Xong rồi cô ấy học thêm 3 tháng.
Hay 6 tháng gì đó.
Về sư phạm của ngành kinh tế.
Thì cô ra cô dạy.
Thì nó mới hợp lý chứ cô lại đi là học kinh tế.
Xong cô lại đi dạy mầm non thì.
Thì có gì đấy là nó không đúng, đúng không?
Cái tiêu chí về tuyển chọn giáo viên cho phổ thông.
Nó khác với tiêu chí tuyển chọn giáo viên, giảng viên cho các trường kỹ thuật.
Nếu cô này mà học chứng chỉ sư phạm để dạy kỹ thuật thì.
Thì cái đối tượng rõ ràng là hoàn toàn khác.
Còn như lúc nãy tôi nói là ở trường sư phạm người ta dạy rõ ràng là bậc nào thì cho cái đào tạo cho cái lứa tuổi nào.
Nhưng mà tại sao cô đi học kinh tế cô lại có thể đi học được mấy tháng?
Lẽ đấy cũng là cái bất cập của cái hệ thống.
Rồi lại về dạy.
Không, tôi cho là không phải bất cập đâu.
Có vấn đề gì khuất tất trong cái việc này.
Tôi nghĩ là như thế, bởi vì nếu mà bây giờ anh đi học làm báo chẳng hạn.
Thế sau đó anh học xong rồi, anh về anh làm báo một thời gian, anh học thêm sư phạm nữa.
Thì anh về anh giảng dạy về báo thì ok.
Hoặc là có thể anh học cái gì đấy nó liên quan, ví dụ học về ở nhạc viện.
Sau đó anh về anh học thêm mấy tháng nữa về âm nhạc, rồi là anh về sư phạm, rồi anh về anh dạy âm nhạc ở trong trường.
Nếu không thì tự dưng cái bà đi đang tính toán cộng trừ nhân chia lại nhảy tót về dạy học thêm mấy tháng sư phạm.
Thế thì tôi thấy là.
Cũng phải nói thêm một chút là hiện nay trong hệ thống các trường sư phạm của Việt Nam thì có một số trường sư phạm đào tạo đa ngành nghề.
Cho nên là.
Không phải tất cả những người học sư phạm đều trở thành giáo viên.
Nhưng mà người ta học những ngành nghề khác và người ta học thêm cái chứng chỉ không phải 3 6 tháng này.
Chính xác là 3 tháng.
3 tháng cho một cái chứng chỉ sư phạm.
Và có cái chứng chỉ ấy kèm theo cái nghề của anh thì anh có thể dạy ở cái lĩnh vực anh quan tâm như anh vừa nói.
Như vậy là trong cái trường hợp này thì câu chuyện là tập trung vào người thầy.
Và nói về cái phẩm chất năng lực chuyên môn, phẩm chất đạo đức của chính người thầy.
Ở đây thì không nói về kiến thức.
Nói về cái hành xử, ứng xử của người thầy trên bục giảng.
Và điều này nó gợi tới rất nhiều điều.
Và như các anh đã thấy là trong những ngày vừa rồi, trong dư luận xã hội có rất nhiều ý kiến khác nhau.
Và bên cạnh những ý kiến lên án mạnh mẽ thì lại cũng có những ý kiến bình vực.
Và điều này chúng ta sẽ còn tiếp tục bàn sâu hơn.
Bởi vì có nhiều ý kiến cho rằng là không nên chỉ đổ lỗi cho giáo viên.
Nếu như học sinh không có những cái hành vi mà khiến giáo viên không làm chủ được, ví dụ như vậy.
Hay là thậm chí cha mẹ học sinh có những hành vi.
Mà không quá mức khiến cho người giáo viên không làm chủ được.
Thì có thể dẫn đến những cái hành xử khác thường.
Ví dụ nếu như trong cái trường hợp ta đã biết mà phụ huynh không làm áp lực thì cô giáo không phải quỳ chẳng hạn.
Đấy, ví dụ như thế.
Vậy thì ở đây phải nhìn vấn đề từ hai phía.
Tôi cho là đấy là một ý kiến rất đáng suy nghĩ.
Trước kia chúng ta có cái khẩu hiệu là tôn sư trọng đạo.
Thì cái phần tôn sư thì chúng ta cần phải giáo dục.
Cần phải đẩy mạnh hơn nữa, tiếp tục giáo dục truyền thống.
Nhưng phần trọng đạo hình như tôi thấy là chưa được làm đến sâu sát.
Phải nói là nếu muốn trò tôn sư, cách đây 6 năm tôi viết một bài là.
Thầy không trọng đạo thì sao đời trò tôn sư.
Chúng ta phải sòng phẳng ở đây, đúng không ạ?
Khi mà anh là thầy, một người nào đó được đứng lên gọi là thầy, thầy là cái chức tôn kính.
Thế thì ở đây anh phải thấy rằng là khi anh đã có một vị thế như thế thì anh phải biết trọng cái đạo làm thầy.
Nếu như thầy mà không trọng đạo.

Rất khó bắt trò tôn sư.
Thầy mà hành hung học trò, thầy mà coi học trò như là cái đối tượng để mình gọi là bạo hành.
Thì làm sao có trò đòi thờ trò tôn sư được, đúng không?
Quả là gần đây thì có rất nhiều chuyện đáng buồn liên quan đến người thầy.
Mới gần đây tôi đọc thấy cái thông tin nói về cái học sinh lớp 1 thôi mà thầy nó cũng đấm vào mũi nó.
Tức là bực mình nó không nghe lời đấm vào mũi nó.
Rồi một trường hợp khác xa hơn một chút thì là thầy đấm học sinh thì cuối cùng là phụ huynh.
Đến đấm vào mũi thầy. Nói tóm lại là nó biến thành chuyện chợ búa.
Cái môi trường mà chúng ta vẫn trước nay chúng ta vẫn cố gắng cho rằng nó rất là thiêng liêng.
Nó rất là nghiêm túc, là cái nơi để người ta học làm người.
Là môi trường giáo dục sư phạm thì nó trở nên chợ búa như thế.
Và đấy là cái điều rất đáng buồn.
Tôi thì tôi thấy cái nhìn câu chuyện này ở góc độ chúng ta vừa nói là góc độ về đạo đức.
Xã hội và những cái chuẩn mực người thầy rồi người trò.
Thực ra có những cái tiêu chí nó có cái giá trị bền vững.
Tức là theo thời gian, cái tôn sư trọng đạo có vẻ như là từ cái khi mà sinh ra ông thầy.
Ông Đồ Nho đến giờ người ta vẫn có tuân thủ cái đó.
Mùng 1 lễ cha, mùng 3 lễ thầy gì đấy.
Nhưng mà ở đây có một vấn đề mà tôi cũng không nhất trí lắm với hai anh là.
Trong mọi tình huống là dù trò thế nào chăng nữa thì không nên dùng bạo lực.
Theo tôi nghĩ là vì như thế là vi phạm luật pháp.
Và ngược lại cái thứ hai ấy, là đối với học trò thì ở cái khía cạnh về đạo đức ấy,
Thì tôi nghĩ là cái học trò là nó có cái nền tảng giáo dục từ gia đình.
Cho nên ở đây trước khi chúng ta trách các em là sao lại không ứng xử cho nó tử tế.
Không ứng xử cho nó đàng hoàng, em có đáng được tôn trọng như thế không?
Hay là em có thái độ thế này thế kia.
Do những gia đình nuông chiều quá thì có lẽ là cái phương pháp giáo dục.
Cũng chưa đến nơi đến chốn của gia đình kết hợp với nhà trường.
Chứ theo tôi nghĩ là nếu mà những em đối với những em như thế.
không đáng được tôn trọng như thế
Không có biện pháp thì chỉ có cách duy nhất là đánh à.
Tôi thấy rằng ý kiến của tôi và nhà báo Bùi Hoàng Tám.
Không cổ vũ cho cái việc là giáo viên đưa ra những cái hình phạt bạo lực.
Dưới bất kỳ hình thức nào, cái đó ta phản ứng.
Rõ ràng không thể cổ vũ thầy giáo đưa ra cái hình phạt.
Nhưng vấn đề cái chỗ là khi nhìn hành vi này.
Thì thông thường cái dư luận xã hội chỉ tập trung vào phê phán người thầy.
Mà lại chúng tôi cho rằng có lẽ cũng cần phải nhìn ở góc độ khác.
Là nhìn nhận trong từng trường hợp cụ thể với những học sinh cụ thể.
Đã dẫn tới những phản ứng tiêu cực như thế của người làm giáo viên.
Vâng, tôi chưa nói hết là thực ra người thầy không phải chỉ có mỗi biện pháp bất lực.
Là đánh hoặc là mắng hoặc xỉ vả hoặc là đuổi ra khỏi lớp hay là đuổi học.
Trong các cái nhà trường thì tôi được biết là họ có những quy định về kỷ luật tích cực.
Có nghĩa là em vi phạm kỷ luật, em làm bản kiểm điểm.
Và kiểm điểm để bao giờ nhận thấy cái kỷ luật đó thì thôi.
Và cái giáo dục biện pháp này, nhưng mà có lẽ là bây giờ nó không còn đủ sức mạnh.
Để cái bản kiểm điểm ấy nữa.
Cho nên là phải chăng là chúng ta đã bất lực?
Có biện pháp chứ không phải không có biện pháp.
Nếu các trường có những biện pháp kỷ luật tích cực, không xâm phạm thân thể, tinh thần.
Không làm sỉ nhục các em và có một cái người thầy tâm huyết và hiểu được tâm lý các em.
Tôi tin là kể cả những em cá biệt nhất cũng có thể trưởng thành tốt.
Cũng có liên quan tới ứng xử giữa thầy và trò.
Mời hai nhà báo nhìn lại những hình ảnh của clip sau đây.
Câu chuyện em Phạm Song Toàn, học sinh lớp 11A1, trường Trung học phổ thông Long Thới, Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Lên tiếng về việc cô giáo dạy toán Trần Thị Minh Châu lên lớp không giảng bài, không giao tiếp.
Học sinh phải tự học suốt mấy tháng qua khiến dư luận vô cùng hoang mang.
Môn toán là môn học khó, quan trọng.
Mà cô giáo không giảng bài trong nhiều tháng, thì tinh thần trách nhiệm và tình thương của người làm thầy ở đâu?
Đây là cách phản ứng tiêu cực của một người thù dai và luôn mang mối hận trong lòng.
Mối hận ấy lại trút lên đầu những học trò, những đứa trẻ đang tuổi hình thành nhân cách.
Thái độ im lặng đáng sợ này không chỉ làm tổn thương tâm hồn mà còn gây nên những sang chấn tâm lý.
Khiến học sinh sợ đến lớp, không muốn học hành.
Sau khi em Phạm Song Toàn nói ra sự thật về việc im lặng mấy tháng qua của cô giáo.
Gia đình em Phạm Song Toàn đã xin cho em chuyển sang trường khác.
Sự việc này càng khiến dư luận thêm phần hoang mang và bất bình.
Vì sao em Toàn phải chuyển trường? Chuyển trường để chạy trốn điều gì?
Việc làm của em Phạm Song Toàn đã thể hiện trọn vẹn tinh thần trách nhiệm và lòng dũng cảm của một người học sinh.
Tuy nhiên, phải chọn cách chuyển trường bởi có nhiều ý kiến bênh vực, hoan nghênh về hành động của em.
Nhưng vẫn có nhiều gièm pha, áp lực từ mọi phía.
Phải ra đi.
Thì tôi cho đấy là sự thất bại lần thứ nhất.
Một con người.
Một cô bé.
Một học sinh lớp 11.
Dũng cảm đứng lên nói sự thật.
Điều đó đã là một điều đáng quý.
Đáng lẽ ra nhà trường phải có những hình thức động viên.
Phải khen ngợi.
Phải cùng với em.
Để giải quyết bài toán ấy.
Thì buồn thay em bị áp lực.
Em bị áp lực.
Mà phải chuyển trường.
Áp lực ấy lại đến chính từ những người.
Mà người bạn của em.
Những người em đã đứng ra bảo vệ quyền lợi chính đáng cho họ.
Thì tôi thấy đấy là một lần thứ nhất.
Là sự thất bại của chân lý, của lẽ phải.
Với cái hình thức kỷ luật như thế này.
Thì lại tiếp tục.
Là một sự thất bại nữa.
Theo cái thông tin trên báo chí.
Thì là cho biết.
Tức là sau khi phản ánh sự việc ấy.
Thì bạn Song Toàn này gặp nhiều áp lực.
Gặp sự phản ứng ngay cả trong lớp.
Thế cho nên cuối cùng là.
Vấp phải cái làn sóng tẩy chay.
Vì vậy cho nên là cuối cùng là gia đình.
Đã phải xin chuyển cho cháu sang trường khác.
Ở đây thì có cái câu chuyện.
Chúng ta nói đến cái mối.
Quan hệ giao tiếp giữa thầy và trò.
Ở thành phố Hồ Chí Minh ấy.
Tôi theo như tôi được biết thì không phải trường nào cũng thế đâu.
Có rất nhiều trường tôi đã từng đến.
Một số các trường ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà thực hiện một cái dự án về.
Liên quan đến quyền.
Tham gia ý kiến.
Quyền tham gia của trẻ em ấy.
Thì ở nhiều trường người ta tổ chức.
Treo một cái hộp thư.
Nếu như cô giáo căng thẳng.
Và học trò không dám nói với cô ở trên lớp.
Thì các em có thể viết thư.
Và không cần biết tên tuổi địa chỉ.
Thả vào cái thùng thư đó.
Để thầy hiệu trưởng có quyền mở ra.
Và biết là trong tuần vừa rồi có những chuyện gì.
Và tất cả những vướng mắc của các em thì.
Vào ngày chào cờ sáng thứ hai.
Thầy ấy sẽ ra thầy giải đáp và nói.
Và để cho công bằng.
Tức là trò nói công bố cho các em biết.
Và cô nói như thế nào để giải quyết.
Cho nên tất cả những cái mâu thuẫn.
Tất cả những cái nó không phải để dành đến 3 tháng.
Nó mới được biết như thế này.
Và tôi nghĩ là.
Đây là trường hợp cá biệt thôi.
Chứ còn ở nhiều nơi.
Thì người ta rất hiểu về cái quyền tham gia.
Và cái quyền được lắng nghe ý kiến của trẻ em.
Và cái việc mà em này dám nói.
Lên một cái sự trung thực, lẽ ra đúng là phải khuyến khích.
đúng là phải khuyến khích
Thì cái trường ấy lại không khuyến khích em.
Và không giải quyết đến tận ngọn nguồn.
Đến nơi đến chốn xem vì sao em lại phải chịu.
Cái áp lực của các bạn.
Hay là cô ấy đáng sợ đến mức.
Mà các bạn khác bị khuất phục.
Và không dám nói.
Mà chỉ một mình cái bạn ấy đứng ra.
Chịu trách nhiệm.
Khi mà cái em này mà phải chuyển trường.
Thì chúng ta thấy là có một cái trường khác.
Phải nhận ngay, nhận ngay và tôn vinh.
Cấp học bổng 300 triệu. Vâng, cấp học.
Đấy là cái đáng trân trọng, cái đáng trân trọng.
Đấy, và tôi cho rằng.
Ở đây người có lỗi không kém.
Cô giáo Châu.
Đấy là thầy hiệu trưởng ban giám hiệu.
Thứ nhất là 3 tháng.
Mà cô giáo không giảng bài.
Mà thầy hiệu trưởng không biết.
Trường xá thế nào được.
Điều thứ hai nữa là.
Khi mà sự việc xảy ra.
Thì cái cách hành xử ấy.
Lại cuối cùng.
Vì sao có tình trạng bé em Toàn bị cô lập?
Đương nhiên việc tố cáo của em Toàn.
Sẽ đẩy cô giáo.
Bây giờ là coi như mất việc.
Ở trường là mất điểm thi đua.
Thầy hiệu trưởng đứng trước nguy cơ bị kỷ luật.
Và tất cả những cái mũi dùi ấy.
Nó tập trung vào một cô bé 17 tuổi.
Cho nên là em Toàn đã chịu một áp lực rất lớn.
Đáng lý ra ở đây nếu như cách xử lý.
Hành xử đúng nhất, sư phạm nhất.
Và công bằng nhất.
Thì thầy hiệu trưởng phải đứng ra.
Cô giáo phải đứng ra, cô Châu phải đứng ra.
Xin lỗi học trò, xin lỗi phụ huynh.
Và thầy hiệu trưởng phải thân chinh đến đấy.
Động viên em Toàn.
Hòa đồng các mối quan hệ.
Còn các em học sinh trong lớp.
Khi kia mà như thầy Dũng nói.
Chính sự áp lực của các bạn.
Bởi vì tôi không loại trừ.
Có từ những tác động.
Tôi hoàn toàn có thể không loại trừ điều đó.
Đấu tranh với cái xấu.
Đấu tranh với cái thiếu trung thực.
Thực ra rất khó.
Mà một mình em Toàn ở cái lớp đó.
Một mình em Toàn không thể chống lại cả cái trường đó.
Cho nên ta phải hiểu rằng là.
Cái trường đó, cái người hiệu trưởng nếu không có tầm.
Không có tâm.
Thì rất dễ là vào hùa với cô giáo.
Để bưng bít che đậy đi những cái khuyết điểm.
Mà có thể làm mất cái thành tích.
Của cái trường đó.
Từ nãy giờ thì chúng ta đã đang bàn luận.
Đều là nói về những cái.
Ứng xử thiếu chuẩn mực.
Của giáo viên khi trên lớp.
Người thì bắt học sinh phải uống cái nước giặt rẻ lau bảng.
Im lặng mấy tháng liền không nói.
Trong khi mà lên lớp.
Ở đây tôi muốn nêu lên một vấn đề.
Để hai nhà báo cùng tham khảo.
Trong dư luận.
Cũng có những ý kiến khác.
Và ở đây tôi xin trích đọc.
Một đoạn của một.
Và hai nhà báo có thể sẽ tham khảo.
Và cùng nêu cùng trao đổi với tôi.
Liên quan đến cái việc.
Và cô giáo im lặng suốt 3 tháng.
Tác giả giật tít là tất cả chúng ta đều.
Và trong đó thì bài viết dài.
Nhưng có mấy ý thế này.
Nhà trường và gia đình ở hai bên chiến tuyến.
Phụ huynh học sinh và cô giáo.
Ở hai bên chiến tuyến.
Chính quyền và truyền thông ở hai bên chiến tuyến.
Sự việc đẩy lên cao.
Đứa trẻ bị ngộ nhận là anh hùng.
Giáo viên bị mặc cảm là tội phạm.
Phụ huynh bị ngộ nhận về chân lý.
Và chính quyền bị ngộ nhận về quyền lực.
Và đâu đó như vụ uống nước giải lau bảng.
Còn có đề nghị khởi tố.

Và trong tình huống Phạm Song Toàn.
Chính quyền bỗng vẽ ra một bức tranh bi kịch.
Phạm Song Toàn có chạy trốn khỏi trường học.
Thì mới tồn tại.
Tức là xung quanh câu chuyện này bắt đầu xuất hiện những tình huống khác.
Tôi cho rằng.
Cốt lõi trong câu chuyện này thuộc về cha mẹ cháu bé.
Phụ huynh đã không biết cách xử lý vấn đề.
Để cho cuộc sống mọi thứ đơn giản hơn.
Tốt đẹp hơn.
Con mình nhìn nhận được những bài học nhân văn hơn.
Thậm chí khôn ngoan hơn để tồn tại vươn lên.
Đúng như tố chất nó đã có.
Cha mẹ đã ỷ lại vào truyền thông.
Và đẩy con ra trước truyền thông.
Biến con từ một đứa bé vô tư.
Thành nạn nhân lẫn người hùng của dư luận.
Khoác cho cháu cái áo quá lớn về áp lực.
Ấy là cha mẹ vô trách nhiệm.
Như vậy là với blogger này.
Lỗi thuộc về cha mẹ.
Bởi vì cha mẹ đã không biết cách bảo vệ con.
Thậm chí khuyến khích con đứng ra trước truyền thông.
Khuyến khích con làm những hành vi như vậy.
Và biến một đứa bé học tốt, ham học.
Cầu thị như thế.
Lại trở thành một người hùng bất đắc dĩ.
Và như vậy là trong trường hợp này.
Cái góc nhìn này tôi cho rằng cũng rất đáng để ý.
Và nó cho thấy một mặt trái của truyền thông.
Mặt trái của truyền thông.
Vì vậy nó dẫn tới một cái câu chuyện như thế này.
Vậy là truyền thông trong trường mực nào đó.
Có thể cũng sẽ thiếu công bằng.
Và ở mức độ nào đó.
Đã đẩy sự việc đi quá xa, quá xa.
Và biến nó từ một câu chuyện.
Có thể là câu chuyện bình thường.
Trở thành câu chuyện đầy màu sắc bi kịch.
Chúng ta sống trong một cái xã hội.
Thông tin đa chiều.
Tôi cũng nghĩ là tôn trọng cái ý kiến.
Của cái tác giả đó.
Nhưng mà theo tôi nghĩ là.
Chúng ta thử đặt chúng ta vào vị trí của các bậc phụ huynh.
Nếu là con.
Con của anh.
Thì anh sẽ xử lý thế nào?
Khi mà tất cả mọi người đều chống lại.
Em bé đó.
Thì buộc gia đình cũng không thể bỏ em đó bé đó được.
Và tôi nghĩ là bố cha mẹ.
Thì phải bênh vực con.
Cái chuyện đó là chuyện đương nhiên.
Và phải tạo cho con một môi trường an toàn nhất.
Cho nên cách tốt nhất là cha mẹ hướng dẫn con là chuyển trường.
Vấp phải cái sự phản kháng của một cái tập thể.
Của một cô giáo.
Mà nguyên nhân sâu xa rõ ràng là cô giáo sai.
Chứ nếu mà bảo là cô giáo đúng mà em mới sai.
Hay là cô giáo rõ ràng sai.
Sau này chúng ta đã kỷ luật, chúng ta biết rồi, đúng không?
Rồi như là hiệu trưởng nói là.
Vô trách nhiệm thì chúng ta đều nhìn thấy là.
Là cái môi trường giáo dục ở đó không phù hợp với các em này.
Và nếu chúng ta là cha mẹ.
Nếu là con tôi, chắc tôi cũng phải nghĩ.
Làm như cha mẹ đó.
Tôi thì tôi cho là tác giả.
Nhìn nhận như thế.
Nó thế nào nhỉ?
Nó có tính chất an phận.
Nó tính chất cho cá nhân.
Ở đây thứ nhất chúng ta phải nói cô giáo này.
Là một cô giáo có tiền sử.
Đã từng bị kỷ luật.
Vì những thái độ, vì những ngôn từ.
Mà phải chuyển từ trường Nguyễn Hữu Thọ về đây.
Và cô này.
Khi đã từng đuổi cả nửa lớp ra.
Mà ở trường cũ người ta gọi là lớp học hành lang.
Đến khi thầy hiệu trưởng.
Và dàn xếp cho các em vào, cô vẫn không nghe.
Chứng tỏ tôi cho là cô này có sự.
Hoặc là ỷ thế hoặc là không bình thường.
Trong tư duy.
Thế về đây cô lại hành xử tiếp một lần như thế nữa.
Thế thì nếu như mà.
Phụ huynh nếu giả sử là con tôi.
Tất nhiên tôi có thể bằng cái.
Vị thế, bằng cái uy tín của tôi.
Tôi đến tôi nói cô giáo không nghe tôi sẽ làm việc này việc kia.
Ví dụ phụ huynh của cháu.
Người ta còn bấu víu vào đâu nữa?
Nhưng nếu như tôi vẫn đưa lên công luận.
Lý do không phải chỉ cho con tôi.
Mà còn cho tất cả những học sinh.
Trong trường ấy, lớp ấy.
Và cho cả học sinh của nền giáo dục.
Cho tất cả cả nền giáo dục, cảnh tỉnh cho.
Nền giáo dục rằng có một biện pháp.
Có một cái phương pháp.
Bạo hành đến mức như thế.
Thì thế thì tại sao lại lên án người ta?
Và tôi cho rằng đây là sự hy sinh của phụ huynh.
Anh phải nhìn thấy đây sự hy sinh chứ.
Có thể hoàn toàn phụ huynh người ta hiểu được rằng.
Khi đưa con người ta ra đấy.
Thì sau này cháu không tồn tại được môi trường ấy nữa.
Cháu sẽ bị chủ úm, cháu sẽ bị thế này thế kia.
Nhưng mà khi người ta đã quyết định đưa lên.
Thì người ta hy sinh phải thôi.
Chấp nhận cái sự thiệt thòi.
Mà em Phạm Song Toàn nếu như không được về trường mới.
Không được học bổng nữa thì.
Mà buộc phải ở lại trường cũ.
Thì đúng là cái phần thiệt đúng không? Tra tấn của Thì từ nay về sau.
Thế thì vấn đề ở đây là gì?
Thậm chí biết.
Trong tâm lý người ta lại hy sinh việc đó.
Còn lại nói là truyền thông đẩy lên.
Truyền thông tôi cho là chưa thấy nói gì sai cả.
Nó hoàn toàn đúng thôi.
Vâng, cái ý về truyền thông ấy thì tôi cũng muốn chia sẻ.
Với hai anh là thực ra.
Trong cái bối cảnh mà truyền thông.
Xã hội, tức là các mạng xã hội này.
Báo chí này.
Rồi blog như anh vừa nêu này.
Thì mỗi một thông tin được lan truyền rất là nhanh.
Và có thông tin tác động tốt.
Và có thông tin tác động xấu.
Thì ở đây ta chỉ có thể nói.
Về những cái thông tin nào đó.
Nếu như gây sức ép tạo ra.
Cái áp lực bất công.
Thì ta mới đáng lên án.
Chứ còn nếu truyền thông nó làm cho cuộc sống tốt lên.
Thì truyền thông không có lỗi gì cả.
Ở đây thì.
Với ý kiến mà ta có thể gọi là ý kiến trái chiều như vậy.
Thì có thể.
theo quan điểm của các anh
Nhân tôi cho rằng là thế này.
Nó cũng giúp chúng ta có một cách nhìn.
Ít nhất là cho thấy rằng là.
Như vậy là đứng trước những câu chuyện của đời sống.
Nếu như truyền thông.
Nếu như truyền thông ứng xử một cách hợp lý.
Thì mọi việc sẽ trở nên tốt đẹp hơn.
Và như anh nói, tức là phát huy.
Cái tác động tích cực của truyền thông.
Nhưng nếu chỉ cần truyền thông sai lệch.
Hoặc vì là câu view.
Hoặc là vì lôi kéo thị hiếu, vân vân.
Vì nhiều lý do, trong đó có những lý do.
Tức là khiến cho người ta đọc báo của mình nhiều.
Trong bối cảnh cạnh tranh thế này.
Và vì vậy cho nên là đứng trước những câu chuyện như thế này.
Không thể nói rằng không có những tờ báo.
Tìm cách câu view.
Và chính vì cái thái độ tìm cách câu view.
Lôi kéo người đọc đến với mình.
Mà có khi thông tin nó quá mức, quá đà.
Và tạo ra những hệ lụy khôn lường.
Với câu chuyện mà chúng ta đã bàn.
Thì nó cũng gợi ra nhiều vấn đề.
Có liên quan tới truyền thông.
Liên quan tới ngành giáo dục.
Và liên quan tới cả cái cách ứng xử.
Hành xử của cha mẹ học sinh.
Của chính bản thân học sinh.
Và như vậy là điều đó.
Nó cho chúng ta những cái kết luận quan trọng.
Để thấy rằng là trong bối cảnh ngày nay.
Ngành giáo dục đang đứng trước rất nhiều vấn đề.
Và vì vậy.
Xã hội cần phải tập trung nhiều hơn nữa.
Để có thể cùng với ngành giáo dục.
Giải quyết những vấn đề của ngành.
Xin cảm ơn hai nhà báo.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.